Thưa quý vị, trận mưa lớn kéo dài liên tục từ ngày 6 tháng 6 cho đến ngày 7 tháng 6 tại thành phố Sơn La.
Đường ngập thành sông, mặc dù trời đã ngớt mưa nhưng mà nước vẫn chưa rút và nhiều phương tiện chết máy.
Đường tắc, lực lượng công an Sơn La đã ra quân có mặt khắp ngả đường để giúp dân.
Từ tối ngày 6 tháng 6 tại Sơn La có mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Sáng ngày 7 tháng 6, tại tuyến đường trung tâm thành phố Sơn La như Trần Đăng Ninh.
Ngã ba Quyết Thắng, Chu Văn Thịnh, tại khu vực bản Phiêng Ngùa, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La, các tuyến đường trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La cũng đã được huy động tối đa để làm nhiệm vụ phân luồng, tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Sơn La cũng đã được huy động tối đa số cán bộ chiến sĩ để làm nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy không thể di chuyển.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Sơn La cũng đã huy động 40 cán bộ chiến sĩ và 3 xe ô tô để hỗ trợ học sinh qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển trong kỳ thi vào lớp 10.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng sơ tán người dân và tài sản của một số hộ dân bị ngập.